Theo báo cáo của công ty cung cấp dịch vụ và công nghệ thanh toán Mastercard.
Việt Nam đang trở thành trung tâm kinh doanh lớn tại châu Á Thái Bình Dương.
Trong đó thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã có mặt trong top 10 điểm đến về du lịch MICE.
Loại hình du lịch kết hợp hội nghị, hội thảo, sự kiện.
Theo báo cáo các điểm đến châu Á Thái Bình Dương của Mastercard.
Hà Nội đứng thứ bảy và thành phố Hồ Chí Minh đứng thứ 9 trong danh sách này.
Top 10 thành phố châu Á Thái Bình Dương thu hút khách du lịch công tác nhiều nhất.
Đều ghi nhận sự tăng trưởng hai con số về chi tiêu doanh nghiệp.
Năm 2017, các quốc gia châu Á Thái Bình Dương đón 49,4 triệu du khách đến công tác.
và chi tiêu 41,4 tỷ đô la Mỹ.
Thượng Hải tiếp tục là điểm đến du lịch công tác hàng đầu trong khu vực.
Báo cáo của Mastercard vừa công bố cho thấy vai trò của du lịch.
Trong việc thúc đẩy sự phát triển các thành phố thông minh và tăng trưởng kinh tế.